Sau một thời gian thực hiện chỉ thị 01 của Thủ tướng Chính phủ về việc tổ chức phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới, đến nay Thừa Thiên Huế đã thành lập hơn 93 tổ tàu thuyền an toàn trên biển.
Từ việc tương trợ trong khai thác, đánh bắt hải sản cho đến việc sẵn sàng hỗ trợ nhau khi gặp sự cố xảy ra, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an ninh quốc phòng, bảo vệ biên giới biển đảo chủ quyền lãnh thổ quốc gia.
Cảng Thuận An là nơi tập trung nhiều tàu thuyền đánh bắt cá nhất của tỉnh Thừa Thiên Huế. Đây là những tàu cá của tổ tàu thuyền an toàn do ông Nguyễn Đức Tuấn làm tổ trưởng, vừa vào bờ sau hành trình khai thác đánh cá dài ngày trên biển.
Không giống như trước đây, mỗi lần tàu đi đánh bắt cá hay vào bờ chỉ 1 đến 2 chiếc. Từ khi thành lập tổ tàu thuyền an toàn, mỗi đợt ra khơi đánh bắt số lượng tàu thuyền theo tổ đánh bắt nhiều hơn, sản lượng.
Của mỗi chuyến đi cũng tăng đáng kể, đời sống của ngư dân theo đó cũng được nâng cao. Từ ngày mà thành lập cái tổ tàu thuyền an toàn như chúng tôi thấy là đánh bắt là có hiệu quả hơn, nhất là ra khơi nếu như.
Cái gì là chúng tôi là kịp thời ứng cứu với nhau hoặc là khám phá ra các luồng cá mới hoặc là như vùng cá xa, chúng tôi kêu nhau để là chạy là làm để đạt hiệu quả hơn, rồi là giúp đỡ trong cái lúc mà có sự cố máy móc hoặc là hỏng hóc hoặc là cái vướng lưới vướng chai gì đó là tụi tôi kịp thời là ứng cứu với nhau là nhanh hơn. Với phương châm đoàn kết cùng nhau như người một nhà, các thành viên trong tổ tàu thuyền an toàn luôn quan tâm, hỗ trợ giúp đỡ mỗi khi có sự cố không may xảy ra.
Như đau ốm, tàu bị hư hại hay chìm do thời tiết, hư hại hay mất mát ngư lưới cụ, máy móc hỏng hóc.
Các thành viên còn lại của tổ đều tích cực tham gia đóng góp, hỗ trợ cả về vật chất lẫn công sức để giúp đỡ.

Hỗ trợ nhau trên biển, các tàu cá trong tổ còn đóng góp một phần rất quan trọng trong nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Hàng ngày các tàu cá vẫn luôn thông báo thông tin cho các đồn biên phòng.
Đặc biệt, khi tàu gặp sự cố, tàu nước ngoài xâm phạm vùng biển quốc gia, các tàu cá trong tổ đã kịp thời trao đổi về bờ để các đồn biên phòng có phương án xử lý.
Khi mà các cái tàu này có gặp sự cố như là người bị đau ốm hoặc bị tai nạn.
Trong quá trình đánh bắt cá trên biển thì tình huống như là tàu ở nước ngoài vào đánh cá ở trong vùng biển của Việt Nam.
Vi phạm chủ quyền vùng biển của chúng ta thì các cái chủ tàu, đặc biệt là các cái tổ trưởng tổ an toàn là thông tin kịp thời cho đồn biên phòng.
Dù thời gian hoạt động chưa lâu, nhưng rõ ràng những tổ tàu thuyền an toàn trên biển đã bước đầu phát huy được vai trò của mình.
Mỗi ngư dân tham gia tổ tàu thuyền an toàn trên địa bàn.
Đều hiểu rõ pháp luật, có ý thức cảnh giác đánh bắt hải sản cũng như bảo vệ tài nguyên môi trường và lãnh hải quốc gia rất cao.
Các thành viên trong tổ như những cột mốc sống, luôn nỗ lực góp phần bảo đảm an ninh trật tự, an ninh quốc phòng, bảo vệ biên giới biển đảo, chủ quyền lãnh thổ quốc gia.